Tượng giao bán cần sa qua mạng, khi có người mua sẽ thỏa thuận nhận tiền bằng cách chuyển khoản và giao hàng qua đường hàng không, giao cho các đối tượng mua hàng tại 10 tỉnh thành trong cả nước. Tang vật thu giữ là hơn hai chục hóa đơn chuyển hàng qua đường hàng không, số lượng thực tế và đường dây buôn bán loại cần sa này đang được cơ quan công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra làm rõ. Liên quan đến vụ học viên cai nghiện trốn trại tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an huyện Tân Thành đã công bố quyết định khởi tố, bắt tạm giam 3 tháng để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng đối với hai học viên Nguyễn Thanh Xuân, trú tại xã Tam Phước, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Nguyễn Trọng Tiền, thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu, hai học viên này là một trong những đối tượng cầm đầu đã đập phá, kích động.
Xúi giục các học viên khác bỏ trốn vào ngày chín tháng mười một.
Sau đó Nguyễn Thanh Xuân cùng Nguyễn Trọng Tiền bỏ trốn và bị lực lượng chức năng phát hiện đưa về trung tâm cùng ngày.
Ông Phạm Minh Ân, Giám đốc Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề cho biết.
Tính đến 19 h ngày mười tháng 11 đã có 83 học viên bỏ trốn được đưa về trung tâm.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm, phối hợp với gia đình, chính quyền địa phương.
Thuyết phục học viên còn bỏ trốn trở lại trung tâm.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hà Đức Khuê.
Ngô Quốc Hải và Nguyễn Tấn Thành đều ở xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào trưa ngày 9 tháng 5 năm 2015, do có xích mích nhỏ nên ba đối tượng trên cùng một số bạn nhậu.
Xông vào nhà đánh Nguyễn Minh Châu và Vũ Cơ Thế là con trai và cháu của ông.
Vũ Văn Thể ở thôn 3 xã Lộc Nam. Thấy vậy, ông Thể la mắng và đuổi ra khỏi nhà thì bị ba đối tượng trên.
Đánh gãy tay phải và gãy ngón tay trái. Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn. Sau quá trình điều trị đã giám định.
Kết luận, ông Thể có tỷ lệ thương tích 14%. Công an huyện Bảo Lâm đã khởi tố vụ án và truy bắt được 3 đối tượng.
Để điều tra. Ngoài ra công an còn lập hồ sơ 8 đối tượng khác trong nhóm của Khuê để xử lý hành chính.
Theo thống kê của cơ quan chức năng.
Chỉ từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 28 vụ đánh người, cố ý gây thương tích.
Điều đáng nói là đối tượng gây án chủ yếu là thanh thiếu niên.
Muốn thể hiện bản thân mình trong xã hội. Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Yên Bái.
Đây là đối tượng Vũ Duy Đức, trú tại tổ 11 phường Yên Ninh, vừa bị công an thành phố Yên Bái bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 9, Đức đến nhà anh Vũ Quốc Đại ở tổ 8 phường Nguyễn Thái Học.
Và xảy ra mâu thuẫn với Đặng Ngọc Thường. Đức đã dùng dao nhọn đâm vào đùi của Thường.
Sau đó, Thường gọi một số đối tượng mang hung khí kéo đến nhà của Đức để trả thù.
Do Đức trốn trong nhà khóa cửa nên các đối tượng này đã đe dọa, thách thức.
Đồng thời chửi bới đánh đập người nhà của Đức.
Tiếp đó vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 7, sau khi uống rượu tại nhà hàng xóm về.
Đỗ Văn Phát, trú tại tổ 66 phường Yên Ninh đã gây sự rồi dùng dao chém vào vùng miệng của anh Trần Quang Tuyên.
Khiến anh bị tổn thương 21% sức khỏe.
Ngay sau đó, đối tượng Đỗ Văn Phát đã bị công an thành phố Yên Bái bắt giữ về tội cố ý gây thương tích. Cãi nhau một lúc thì tôi tức quá, tôi chạy về nhà, tôi cầm con dao ngay chỗ cửa nhà. Sang thì tôi Tuyên cãi nhau chửi nhau tiếp, thế là Tuyên, tôi nghe thì tiếng Tuyên bảo Tuyên là mở cửa ra để em đánh chết thằng này. Thế là Tuyên mở cửa ra thì em đi chọc tôi đi vào. Đi vào trong nhà thì Tuyên đang ngồi bàn máy vi tính thì thấy Tuyên đứng.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều vụ án cố ý gây thương tích mà cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái đã làm rõ trong thời gian vừa qua.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo về tình trạng xuống cấp về đạo đức, coi thường pháp luật trong một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay.
Qua công tác điều tra giải quyết cho thấy hành vi của các đối tượng ngày càng hoạt động.
Mang tính chất côn đồ hơn.
Cái tâm lý của các đối tượng này dễ bị kích động.
Các mâu thuẫn chủ yếu phát sinh từ đời sống sinh hoạt hàng ngày, những mâu thuẫn này mang tính bột phát là chính.
Theo cơ quan điều tra, các đối tượng gây án chủ yếu là thanh niên lười lao động, thiếu sự quan tâm quản lý của gia đình.
Mặt khác, do lạm dụng rượu bia, các chất kích thích nên không làm chủ được hành vi của mình.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ có thể sẵn sàng sử dụng các loại hung khí như dao kiếm để giải quyết.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với các ban ngành, đoàn thể để tuyên truyền sâu rộng tới các tầng lớp nhân dân.
Hiểu rõ và nắm rõ được các quy định của pháp luật.
Ngoài ra chúng tôi sẽ thường xuyên theo dõi, bám sát địa bàn, kịp thời nắm tình hình và giải quyết triệt để.
Các mâu thuẫn phát sinh ngay từ cơ sở.
Để nó kéo dài dẫn đến hành vi phạm tội.
Để giải quyết tận gốc vấn đề này, rất cần sự chung tay vào cuộc của tất cả các ngành chức năng.
Đặc biệt là hệ thống chính quyền cơ sở cần chủ động làm tốt công tác giáo dục, hòa giải.
Cảnh báo hậu quả của việc hành xử theo kiểu côn đồ, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, đồng thời cũng cần đưa ra xét xử lưu động.
Một số vụ án điển hình nhằm nâng tính răn đe, giáo dục phòng ngừa, nhất là đối với tầng lớp thanh thiếu niên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Hào, sinh năm 1991.
Trú tại xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh về tội mua bán người.
Trước đó ngày 8 tháng 11 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn nhận được đơn trình báo.
Của một người phụ nữ trú tại tỉnh Lạng Sơn về việc chị bị Nguyễn Ngọc Hào lừa bán sang Trung Quốc.
Từ năm 2013 đến nay chị mới được giải cứu. Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh.
Cùng ngày đã bắt tạm giam đối tượng Hào để điều tra làm rõ. Qua quá trình điều tra xác định, từ năm
Năm 2011, Hào sang Trung Quốc làm thuê, trong một lần về Việt Nam có gặp gỡ người phụ nữ nói trên.
Và nảy sinh tình cảm. Đến tháng 11 năm 2013, lợi dụng sự tin tưởng của chị, Hào lừa bán chị này.
Cho một người phụ nữ tên Hồng.
Được 6 nhân dân tệ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thị trấn Phước An và một số xã lân cận của huyện Krong Pak.
Tỉnh Đắk Lắk xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy ở nơi đông người, đám cưới, quán ăn và các khu nhà trọ.
Công an huyện Crong Park đã bắt giữ hai đối tượng thực hiện những vụ trộm trên là Lê Hoàng Hiếu.
Và Lê Ngọc Hậu cùng chú tại tổ dân phố 5, thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Hai đối tượng này khai nhận đều nghiện ma túy và để có tiền mua ma túy sử dụng.
Hai anh em này đã rủ nhau chuyên đi trộm cắp xe máy.
Sau khi lấy cắp, chúng đã đưa xe đến tiệm cầm và tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu, công an huyện Krong Pak đã truy thu, tạm giữ 15 chiếc xe máy các loại tại tiệm cầm đồ.
Trong đó có những xe máy tang vật liên quan đến 9 vụ trộm do hai đối tượng Lê Hoàng Hiếu.
Và Lê Ngọc Hậu đã gây ra.
Những ngày qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An liên tiếp xảy ra nhiều vụ vỡ phường, hụi.
với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù đã được cảnh báo nhiều và không ít vụ việc đã được phanh phui xử lý.
Nhưng loại hình huy động vốn này vẫn đang hoành hành tại nhiều vùng quê.
Và để lại những hệ lụy khôn lường.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Nghệ An.
Tại xã Chủ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Cho đến nay, hàng chục hộ dân vẫn chưa hết bàng.
Hoàng khi mang hàng trăm triệu đồng cho chủ hụi Trần Thị Hà.
Trú tại xóm 10 xã Chu Sơn vay nhưng khó có khả năng thu hồi.
Bởi Trần Thị Hà vừa bị cơ quan công an huyện Đô Lương triệu tập.
Bước đầu, đối tượng này thừa nhận đã vay của các hộ dân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Ngoài ra, các giấy nhận nợ còn thể hiện Hà đã vay mượn các chủ nợ khác.
Số tiền hơn 4 tỷ đồng nhưng đến nay không có khả năng thanh toán.
Trách nhiệm họ đưa đến họ gửi là mình kiếm một chút phẩy, 2.500 thì đưa ra 2.000. Thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Những ngày này, rất nhiều tư thương buôn bán ở chợ Phủ Diễn.
Chợ thị trấn cũng như nhiều xã lân cận đang vô cùng hoang mang.
Bởi vụ vỡ phường hụi lên tới con số hàng chục tỷ đồng.
Của vợ chồng bà Trần Thị Xoa và ông Cao Xuân Năm.
Ở xóm 9, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Ngay sau khi nhận được đơn tố cáo của người dân.
Công an huyện Diễn Châu đã khẩn trương tiến hành xác minh.
Thu thập các tài liệu để điều tra làm rõ.
Sau một thời gian vào cuộc điều tra, công an huyện Diễn Châu.
Đã bắt được Trần Thị Xoa khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Hải Dương.
Qua công tác nắm tình hình, được biết tại thành phố Vinh.
Thị xã Thái Hòa, Diễn Châu, Quỳnh Lưu, Yên Thành, Đô Lương.
Con Cuông, Nghĩa Đàn, tình trạng huy động tiền, tài sản của người dân.
Vào quỹ tín dụng đen dưới dạng phường hụi vẫn tiếp tục diễn ra.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ vỡ nợ, ảnh hưởng xấu đến cuộc sống của người dân.
Và công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Khi cái phường hụi bị vỡ rồi thì cái đối tượng mà đã chủ cái phường đấy đều bốc phường trước ấy, nó trốn thì dẫn đến là cái việc thu thập chứng cứ là.
Chỉ có một chiều từ những người tham gia phường bị mất, những người bị mất tiền ấy, người ta làm đơn tố cáo, ngoài cái lời khai của họ thì không có chứng cái tài liệu nào về cái biên lai các thứ là không có. Chúng tôi khuyên người dân rằng khi mà họ có đồng tiền dư giả, dư dật thì họ có thể là gửi vào ngân hàng hoặc là gửi những nơi nào có đảm bảo.
Đối với các vụ án vỡ phường hụi có dấu hiệu của tội phạm.
Tính chất nghiêm trọng, gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục tập trung lực lượng để điều tra xử lý.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại cho người dân.
Nhưng hơn ai hết, chính người dân bằng sự tỉnh táo của mình.
Mới có thể bảo vệ tài sản cũng như cuộc sống cho bản thân và gia đình.
Trước những cám dỗ của loại hình. 11.
Tháng 11. Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 11, do sự suy yếu nhanh của khối không khí lạnh tầng thấp.
Cùng với trên cao là sự bao trùm của áp cao cận nhiệt.
Nên trời sẽ phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất cũng không vượt quá mức 29 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, khối không khí lạnh đã bắt đầu quá trình suy yếu.
Nên mưa không còn xảy ra nhiều, nên nhiệt độ cũng bắt đầu tăng nhẹ trở lại.
Mặc dù trời vẫn còn ở ngưỡng rét, nhưng thời tiết khô ráo cũng có phần thuận lợi.
Cho các hoạt động lưu thông của người dân. Nhiệt độ là từ 14 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa cũng đang giảm dần về cường độ và thu hẹp bớt về diện.
Trong ngày mai vẫn còn mưa rông rải rác, tập trung chủ yếu các tỉnh phía nam khu vực.
Trời sẽ hơi se lạnh vào đêm và sáng, nên nhiệt độ là từ 17 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết tương đối ổn định, nên nhiệt độ cao hơn các khu vực phía Bắc từ 1 đến 2 độ.
Riêng ngày mai, trời vẫn còn những cơn mưa rào rải rác, tập trung tại các tỉnh như Đà Nẵng.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, sau đó sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
Ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động là từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng tạm thời chưa xuất hiện hình thế gây mưa nào đáng chú ý.
Nên trời phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhiều với nền nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức 33 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối ổn định và thuận lợi cho các hoạt động lưu thông của người dân.
Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ cập nhật.
Trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ, mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.